Thưa quý vị và các bạn, bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 28 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày có 258.077 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 5 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là hơn 4.500.000 liều.
Tiêm mũi 2 là 450.836 liều.
Có 6 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Như Yên Bái, Quảng Trị, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Cạn, Nam Định.
Trong sáng nay ghi nhận 2.861 ca mắc covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 2.115 ca.
Thành phố Hà Nội có 69 ca.